Thưa quý vị, bản tin dịch COVID-19 vào ngày 7 tháng 1 của Bộ Y tế cho biết.
Trong ngày hôm nay thì cả nước có 14.633 ca mắc COVID-19 khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi là 1.479.048 ca.
Tính từ 16 h ngày 6 tháng 1 đến 16 h ngày 7 tháng 1 trên hệ thống quốc gia.
Quản lý ca bệnh covid mười chín ghi nhận 16.278 ca nhiễm mới.
Trong đó thì có 24 ca nhập cảnh và 16.254 ca ghi nhận trong nước.
Hà Nội tiếp tục có số mắc cao nhất cả nước với 2.723 ca. Thưa quý vị.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh vừa ký quyết định thi hành kỷ luật.
Đối với ông Nguyễn Trường Sơn, Thứ trưởng Bộ Y tế do đã có vi phạm khuyết điểm trong công tác.
Và Ủy ban Kiểm tra Trung ương cũng đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Trước đó, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 8 xem xét kết quả kiểm tra.
Khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban cán sự Đảng Bộ Y tế nhiệm kỳ 2016-2021. Theo.
Ban cán sự Đảng Bộ Y tế đã vi phạm các nguyên tắc hoạt động của Đảng, quy chế làm việc của Ban cán sự Đảng.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo để Bộ Y tế, Cục Quản lý Dược.
Và nhiều đơn vị cơ sở khám chữa bệnh và cá nhân vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Trong công tác xây dựng ban hành thể chế chính sách, vi phạm trong việc cấp phép nhập khẩu thuốc.
Thực hiện liên doanh liên kết đấu thầu, mua sắm thuốc, trang thiết bị y tế, vật tư tiêu hao.
Để nhiều cán bộ đảng viên bị kỷ luật, một số bị xử lý hình sự.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã giao cho Bộ Y tế chủ trì phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tổ chức thăm dò khảo sát việc tiêm vaccine cho trẻ em từ 5 tuổi trở lên, tham khảo kinh nghiệm quốc tế.
Các kinh nghiệm rút ra từ các địa phương trong nước, chuẩn bị kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ em.
Để đến trường học trực tiếp.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Y tế.
Khẩn trương thực hiện các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc đẩy nhanh hơn nữa việc tiêm vaccine.
Về nhu cầu vaccine cần nhập khẩu để đảm bảo mục tiêu đã được Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo.
Thống nhất cách gọi các mũi tiêm để dễ theo dõi.
Thủ tướng yêu cầu Bộ trưởng Bộ Y tế chỉ đạo rà soát, cập nhật thường xuyên để kịp thời có giải pháp phù hợp.
Đảm bảo số lượng vaccine đủ tiêm cho các lứa tuổi theo tiến độ được giao.
Trực tiếp chịu trách nhiệm trước Đảng, Nhà nước và nhân dân trong việc thực hiện tốt nhiệm vụ này.
Sau khi được cấp có thẩm quyền phê duyệt về chủ trương, Bộ Y tế tiến hành ngay các thủ tục cần thiết.
Theo quy định để mua vaccine cho trẻ em từ 5 đến mười một tuổi.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long mới đây đã cảnh báo cuộc chiến phòng chống dịch COVID-19.
Vẫn còn nhiều thách thức trước mắt.
Nếu để biến chủng Omicron lan tràn.
Sẽ dẫn tới tình trạng quá tải hệ thống y tế.
Theo nhận định của các chuyên gia, tốc độ lây nhiễm của Omicron cao gấp 7 lần trong nhóm chưa tiêm chủng.
Và gấp 3 lần với nhóm đã tiêm chủng đầy đủ.
Nên dẫn đến tăng rất nhanh về số ca mắc, gây quá tải hệ thống y tế.
Con số tử vong sẽ tăng lên, vì vậy vẫn phải tập trung cao độ cho công tác phòng chống dịch.
Sự xâm nhập của biến chủng Omicron có thể sẽ còn xuất hiện thêm những biến chủng mới.
Tiếp tục đòi hỏi những nỗ lực lớn hơn nữa trong công tác phòng chống dịch.
Do đó, Bộ Y tế đã có công điện gửi trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Và Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố về tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Trước diễn biến của biến chủng Omicron.
Và có thể thấy rằng trong lúc dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp.
Thì một số quán karaoke vẫn lén lút hoạt động chui.
Vừa qua, Công an xã Vân Côn phối hợp với Công an huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Đã tiến hành kiểm tra và xử lý một số cơ sở kinh doanh karaoke vi phạm quy định.
Về phòng chống dịch. Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV.
Khoảng 15 h ngày 4 tháng 1, lực lượng công an xã Vân Côn phối hợp với đội cảnh sát hình sự.
Công an huyện Hoài Đức kiểm tra đối với cơ sở kinh doanh karaoke Top One.
Có địa chỉ tại thôn Phương Quan, xã Vân Côn, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Do Vũ Đắc Thụy làm chủ. Tại thời điểm kiểm tra, bên ngoài quán không có biển hiệu.
Bên trong, cơ quan công an phát hiện có 16 người, gồm 3 nam và 13 nữ.
Người quản lý tại đây khai nhận cơ sở này đang nghỉ hoạt động. Trước dịch thì các bạn ở đây, đến dịch các bạn không về được thì các bạn ở đây, mình nuôi các bạn. Mục đích là các bạn vào dọn dẹp phòng hát.
Khi được đề cập, giờ đang là thời điểm hết giãn cách.
Tại sao quán hát lại không cho những người này về địa phương?
Thì chủ cơ sở tiếp tục lý giải.
Các bạn được quyền các bạn ở thì các bạn ở, mình không giữ mình cũng không cấm. Mình phải bù lỗ ra để mình lấy kinh phí mình nuôi các bạn. Có việc lúc nào thì làm lúc ý, mà không có việc thì các bạn được nghỉ. Khi khách hát xong thì các bạn vào dọn phòng.
Lời khai của người quản lý, nhân viên ở đây đều mới vào làm tầm 6 đến 7 tháng.
Tuyển chọn tự do, không có hợp đồng lao động và không có bất kỳ ký kết ràng buộc nào.
Các nhân viên đều có tuổi đời rất trẻ, sinh từ năm 2001 đến 2003.
Lời khai là vậy, nhưng khi phóng viên lựa chọn bất kỳ một nhân viên để hỏi.
Thì câu trả lời lại không phải như vậy.
Em có thể cho chị biết em sinh năm bao nhiêu mà em sim ở đây bao lâu rồi? Em 2008.
Tối qua em vừa mới đến đây thôi ạ.
Là em lướt trên Facebook thấy thôi ạ.
Người ta vẫn nhặt bình thường thôi.
Tại sao quán không có biển mà em lại biết là đến đây để tìm việc?
Có người tuyển em vào.
Tuyển vào để làm công việc gì?
Dọn dẹp phòng hát rồi nấu ăn rồi nấu ăn cho nhân viên ấy ăn đấy chị.
Sau khi lập biên bản và yêu cầu những người có mặt trong quán khai báo y tế.
Phục vụ công tác giả soát dịch bệnh.
Công an xã Vân Côn.
Và đội cảnh sát hình sự công an huyện Hoài Đức.
Đã đưa chủ cơ sở và số nhân viên về trụ sở làm việc lấy lời khai.
Phục vụ công tác điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Mặc dù là trong thời gian vừa qua là chính quyền địa phương cũng tổ chức tuyên truyền.
Rất nhiều về các công tác về phòng chống dịch.
Tuy nhiên là thứ nhất là do cái ý thức của một số bộ phận quần chúng nhân dân.
Và những cái trường hợp mà lao động đến đây để làm việc.
Thì cái việc tập trung đông người này tuy là đã được hạn chế rất nhiều.
Nhưng mà nó vẫn có.
Cái tiềm ẩn xảy ra trong thời gian tới thì chúng tôi cũng tiếp tục.
Thứ nhất là tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Cái thứ hai nữa là tăng cường công tác kiểm tra lưu trú, tạm trú.
Để xử lý các trường hợp quy định.
Hiện công an xã Vân Côn đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với 9 nhân viên về lỗi không thực hiện đúng quy định về đăng ký tạm trú.
Với những công dân chưa đủ tuổi lao động, công an xã đã liên hệ với gia đình.
Để đưa về địa phương, lập hồ sơ xử lý chủ cơ sở.
Về các vi phạm liên quan đến việc sử dụng lao động tại cơ sở.
Thưa quý vị, Bộ Y tế cho biết trong số các bệnh nhân COVID-19 đang điều trị.
Hiện có hơn 6.600 ca nặng, riêng trường hợp phải thở máy và can thiệp.
ECMO là hơn 900. Và đến nay Việt Nam đã ghi nhận 30 ca nhiễm biến chủng.
Omicron đều là người nhập cảnh và đã cách ly ngay.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.843.563 ca mắc covid mười chín.
Số ca nhiễm mới ghi nhận ở trong nước là 1 837 650 ca.
Trong đó có 1 461 598 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là gần 157 triệu liều.
Vào tối ngày 6 tháng 1, tp hcm ghi nhận thêm 5 trường hợp mắc covid mười chín biến chủng Omicron.
Nâng tổng số trường hợp nhiễm Omicron được phát hiện tại Việt Nam lên 30 ca.
Theo nhận định của các chuyên gia, tốc độ lây nhiễm của Omicron cao gấp 7 lần.
Trong nhóm chưa tiêm chủng và gấp 3 lần với nhóm đã tiêm chủng đầy đủ.
Nên dẫn đến tăng rất nhanh số mắc.
Gây quá tải hệ thống y tế, con số tử vong sẽ tăng lên.
Vì vậy vẫn phải tập trung cao độ cho công tác phòng chống dịch.
Sự xâm nhập của biến chủng Omicron có thể sẽ còn xuất hiện thêm những biến chủng mới khác.
Tiếp tục đòi hỏi những nỗ lực lớn hơn nữa trong công tác phòng chống dịch.
Do đó, Bộ Y tế đã có công điện gửi trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Và Chủ tịch ubnd các tỉnh thành phố về tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Trước biến chủng Omicron.
Thưa quý vị, vào ngày 6 tháng 1, thành phố Hà Nội lại lập đỉnh về.
F trong ngày với hơn 2.700 người.
Hà Nội cũng đang có hơn 320 ca mắc chuyển nặng phải điều trị tại các bệnh viện tầng một.
Thành phố Hà Nội đã điều chỉnh việc phân công các bệnh viện hỗ trợ.
Chỉ đạo tuyến và tiếp nhận người bệnh covid mười chín.
Cụ thể các bệnh viện tầng 3 gồm Đa khoa Đức Giang, Thanh Nhàn, Đa khoa Hà Đông.
Đa khoa Sanh Pôn và Bệnh viện Đa khoa Đống Đa, chuyên khoa đầu ngành truyền nhiễm.
Hỗ trợ chuyên môn các bệnh viện đa khoa, chuyên khoa tuyến thành phố, tuyến huyện.
Các bệnh viện đa khoa chuyên khoa tuyến thành phố, tuyến huyện hỗ trợ chuyên môn các trung tâm y tế.
Và cơ sở y tế tư nhân trên địa bàn được phân công trong công tác điều trị covid mười chín.
Để ứng phó tốt hơn với diễn biến mới của dịch bệnh, Sở Y tế Hà Nội vừa ban hành văn bản.
Về hướng dẫn quy trình phối hợp trong việc quản lý theo dõi f tại nhà.
Trong đó yêu cầu thành lập ngay tổ hỗ trợ theo dõi người nhiễm covid mười chín tại nhà.
Với lực lượng thanh niên là nòng cốt.
Tổ hỗ trợ có nhiệm vụ cập nhật tình trạng sức khỏe của người nhiễm covid mười chín.
Hỗ trợ trực tiếp nhóm F không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Cũng như phối hợp với nhân viên y tế phân phối thuốc cho bệnh nhân.
Thành phố Hà Nội cũng tiến hành tiêm vaccine tại nhà cho người cao tuổi.
Người bị hạn chế khả năng di chuyển, tăng tỷ lệ bao phủ vaccine đến cả những người có nguy cơ cao.
Thưa quý vị, trước thông tin người dân săn lùng thuốc Molnupiravir trị COVID, giá trị đẩy lên trên trời.
Cục Quản lý Dược Bộ Y tế cho biết là hiện nay thuốc Monupiravir mới đang được sử dụng.
Trong chương trình thí điểm điều trị có kiểm soát cho các trường hợp mắc COVID-19 thể nhẹ.
Do Bộ Y tế triển khai và không bán trên thị trường.
Cục Quản lý Dược Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Tiếp tục tăng cường thanh tra kiểm tra xử lý nghiêm các vi phạm trong sản xuất kinh doanh.
Thông tin quảng cáo thuốc dùng trong phòng chống covid mười chín và xử lý nghiêm các vi phạm.
Đặc biệt là các trường hợp kinh doanh thuốc không rõ nguồn gốc, tăng giá thuốc bất hợp lý.
Trường hợp phát hiện các hành vi vi phạm có dấu hiệu hình sự thì kịp thời chuyển cơ quan.
Có thẩm quyền xử lý theo quy định.
Quản lý dược đề nghị Sở Y tế Hà Nội khẩn trương phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tập trung thanh tra kiểm tra thông tin về việc bán thuốc Monupiravir tại các nhà thuốc.
Trên địa bàn Hà Nội làm rõ thông tin nêu trên của báo Lao Động, xử lý nghiêm các trường hợp.
Kinh doanh thuốc chưa có giấy phép lưu hành, không rõ nguồn gốc, xuất xứ và báo cáo.
Về Bộ Y tế, Cục Quản lý Dược, Thanh tra Bộ Y tế ngay khi có kết quả.
Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến là còn khoảng 4 triệu người cần tiêm vaccine mũi 3.
Và với tiến độ tiêm chủng hiện tại thì ngành y tế thành phố tự tin khẳng định là có thể hoàn tất.
Tiêm vaccine COVID-19 mũi 3 cho người dân.
Thông tin này được công bố tại buổi họp báo tình hình dịch Covid-19.
Tại tp hcm vào chiều nay.
Theo báo cáo của ngành y tế, hiện thành phố đang điều trị hơn 5 bệnh nhân.
Trong đó có 89 trẻ em dưới 16 tuổi, 319 bệnh nhân nặng đang thở máy.
Tám bệnh nhân can thiệp ECMO.
Đặc biệt, số ca tử vong do Covid-19 tại tp hcm trong ngày 6 tháng 1 là 20 ca.
Đây là tỷ lệ tử vong thấp nhất trong 175 ngày qua.
Theo đánh giá, đây là con số khá ấn tượng cho thấy nỗ lực của ngành y tế.
Và chính quyền thành phố trong thời gian qua.
Còn riêng đối với lĩnh vực trường học thì chúng ta đã có cái bộ tiêu chí.
An toàn cho trường học và bộ tiêu chí này đang được áp dụng rất nghiêm ngặt.
Tại các trường học để cho các cháu được đến trường an toàn.
Thứ hai nữa, chúng ta có cái quy trình xử lý F0 khi phát hiện một ca F0.
Tại lớp đối với học sinh và chúng ta cũng đang áp dụng rất tốt.
Trong thời gian qua.
Tất cả những trường hợp F0 và F1 đã được xử lý đúng theo quy định.
Và không có cái sự lây nhiễm trong cộng đồng.
Thì các phụ huynh sẽ là yên tâm đối với lại.
Các cái hoạt động mà các cơ quan chức năng cũng như.
Bên ban giám hiệu nhà trường.
Ngành giáo dục hiện nay chúng ta đã làm cố gắng hết sức để cho các em đến trường.
Đối với tiến độ tiêm mũi 3, thành phố dự kiến đến hết tháng 1.
Sẽ tiêm cho toàn bộ người dân.
Theo số liệu ngày 6 tháng 1, còn gần 4 triệu mũi cần tiêm.
Mỗi ngày khoảng 200.000 mũi tiêm thì đảm bảo xong.
Những ngày gần đây, mỗi ngày tiêm gần 300.000 mũi.
Thì với tiến độ này sẽ trước Tết.
Cũng báo cáo các anh chị trong mấy ngày gần đây thì trung bình một ngày.
Chúng ta tiêm gần 300.000 mũi.
Có nghĩa là nếu mà với duy trì tốc độ này.
Chắc chắn chúng ta sẽ tiêm xong trước Tết.
Theo cái đánh giá sơ bộ đó thì kể từ lúc mà chúng ta bắt đầu can thiệp.
Cái chiến dịch mà bảo vệ người nguy cơ cao.
Chúng ta bắt đầu triển khai chiến dịch bảo vệ người nguy cơ cao.
Thì những cái coi như những tín hiệu tốt nó xuất hiện ngày càng nhiều.
Như các anh chị cũng biết là cái số ca mắc.
Số nhập viện, số bệnh nặng.
Và đặc biệt là số tử vong liên tục giảm.
Từ cái lúc mà triển khai chiến dịch.
Bên cạnh việc tiếp tục nỗ lực giữ vững thành quả chống dịch.
Thành phố đang có những chỉ đạo mới như giảm số ngày cách ly tại nhà.
Và đưa thêm thuốc Favipiravir vào toa thuốc điều trị covid mười chín.
Bổ sung vào nguồn dự trữ thuốc điều trị covid mười chín.
Với những thông tin khả quan về dịch Covid-19 trong những ngày qua.
Có thể nói đây là dấu hiệu khả quan nhưng không nên chủ quan.
Bởi những diễn biến của dịch bệnh vẫn đang hết sức phức tạp, khó lường.
Zalo là một ứng dụng phổ biến hiện nay.
Tiện lợi cho việc liên lạc, trao đổi thông tin.
Và trong một môi trường đặc biệt là bệnh viện dã chiến điều trị Covid-19.
Và ứng dụng Zalo đã có thể hỗ trợ đắc lực cho hoạt động của bệnh viện.
Và sau đây là ghi nhận ở bệnh viện dã chiến số 2.
Đặt tại Bệnh viện Y học cổ truyền tại tỉnh Cà Mau.
Khi nhập viện điều trị, bệnh nhân có sử dụng ứng dụng Zalo.
Đều được mời tham gia vào group gia lô bệnh nhân covid mười chín do bệnh viện thiết lập.
Hàng ngày các tình nguyện viên đo huyết áp, nồng độ oxy của bệnh nhân.
Chụp ảnh gửi vào nhóm để y bác sĩ theo dõi.
Danh sách lấy mẫu xét nghiệm, danh sách bệnh nhân xuất viện.
Hay những thông báo khác của bệnh viện cũng được gửi lên nhóm gia lô.
Để bệnh nhân nắm bắt thông tin.
Trường hợp bệnh nhân cần chỉnh sửa thông tin cá nhân.
Cũng sẽ liên lạc qua Zalo với nhân viên bệnh viện.
Bệnh nhân có những triệu chứng bất thường hay cần sự hỗ trợ của tình nguyện viên.
Sự tư vấn thăm khám của bác sĩ cũng sẽ nhắn tin trên nhóm Zalo.
Sự tương tác hai chiều rất kịp thời và hữu ích là nhìn nhận.
Của những bệnh nhân đã từng điều trị tại Bệnh viện Dã chiến số 2. Luôn có những cái anh chị trưởng nhóm admin hoặc là mấy bạn tình nguyện viên thì sẽ trả lời kịp lúc luôn. Cho nên là mình cần gì thì mình cứ phản hồi lên đó là sẽ được giải đáp liền. Em cảm thấy thuận tiện và rất là cần thiết luôn á, để cho bệnh nhân nắm bắt kịp thời các thông tin đó. Những người cô chú lớn tuổi vô thì về cái mạng như Zalo thì mấy cô chú khó khó tìm hiểu á. Như những cô chú mà không dùng Zalo thì em sẽ nhờ những anh chị xung quanh có dùng Zalo thì em sẽ nhờ anh chị hỗ trợ.
Thành lập group Zalo để trao đổi thông tin, một việc làm đơn giản phổ biến hiện nay.
Đã hỗ trợ đắc lực trong việc chăm sóc điều trị cho bệnh nhân mắc covid mười chín.
Tại bệnh viện giã chiến số 2.
Bệnh nhân ý thức, y bác sĩ, nhân viên bệnh viện trách nhiệm.
Trong trao đổi, tiếp nhận, phản hồi thông tin.
Trên nhóm Zalo còn lưu giữ những tình cảm đẹp giữa y bác sĩ và người bệnh với nhau.
Đó là lời chúc sức khỏe của y bác sĩ khi bệnh nhân được xuất viện.
Và những lời cảm ơn của bệnh nhân đối với y bác sĩ.
Các tình nguyện viên đã hỗ trợ chăm sóc chú đáo trong những ngày ở bệnh viện dã chiến này.
Ngày hôm nay, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng, người phát ngôn Bộ Công an.
Đã cung cấp thêm những thông tin mới về kết quả điều tra vụ án xảy ra.
Tại công ty cổ phần công nghệ Việt Á và các đơn vị địa phương có liên quan.
Theo lời khai ban đầu của Phan Quốc Việt, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm tổng giám đốc công ty Việt Á. Việt này đã bắt tay với các đối tác.
Nâng khống giá kit xét nghiệm lên khoảng 45%, số tiền Việt Á thu về trong vụ này là trên 500 tỷ đồng.
Số tiền hoa hồng mà Việt Á chi cho các đối tác là gần 800 tỷ đồng.
Bộ Công an đang tích cực mở rộng điều tra, phối hợp với các cơ quan chức năng có liên quan.
Thực hiện các yêu cầu của ban chỉ đạo đối với vụ án này.
Và đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố 19 bị can về các tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cơ quan điều tra đã tiến hành kê biên 28 bất động sản, phong tỏa tài khoản hơn 320 tỷ đồng.
Đô la Mỹ và tạm giữ số tiền hơn 4,8 tỷ đồng do một số cá nhân có liên quan tự nguyện giao nộp.
Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã.
Đã giao cho Bộ Y tế chủ trì phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tổ chức thăm dò khảo sát việc tiêm vaccine cho trẻ em từ 5 tuổi trở lên.
Tham khảo kinh nghiệm quốc tế, các kinh nghiệm rút ra từ các địa phương trong nước.
Chuẩn bị kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ em để đến trường học trực tiếp.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương thực hiện các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc đẩy nhanh hơn nữa việc tiêm vaccine, về nhu cầu vaccine cần nhập khẩu.
Để đảm bảo mục tiêu đã được Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo.
Thống nhất cách gọi các mũi tiêm để dễ theo dõi.
Thủ tướng yêu cầu Bộ trưởng Bộ Y tế chỉ đạo rà soát, cập nhật thường xuyên để kịp thời có giải pháp phù hợp.
Đảm bảo số lượng vaccine đủ tiêm cho các lứa tuổi theo tiến độ được giao.
Trực tiếp chịu trách nhiệm trước Đảng, Nhà nước và nhân dân trong việc thực hiện tốt nhiệm vụ này.
Sau khi được cấp có thẩm quyền phê duyệt về chủ trương.
Bộ Y tế tiến hành ngay các thủ tục cần thiết theo quy định để mua vaccine cho trẻ em từ.